Thời điểm cận Tết, thị trường thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu sôi động, nguồn hàng dồi dào, sức mua cũng tăng dần.
Bên cạnh những nét mới từ chủng loại mẫu mã sản phẩm, thực phẩm khô ngày càng được đầu tư hơn trong khâu chế biến, bảo quản, bởi đây là một trong những nhóm hàng dễ mất an toàn thực phẩm nhất.
Chạy theo vụ lợi, theo số lượng đã sử dụng nguyên liệu trôi nổi, kém chất lượng để làm hàng, đến việc các mặt hàng đồ khô thường được tẩm ướp, chế biến với hóa chất, phẩm màu.
Chưa kể điều kiện bảo quản, vệ sinh môi trường nơi bày bán cũng ảnh hưởng tới chất lượng an toàn thực phẩm.
Do vậy, với nhiều người tiêu dùng, những địa chỉ sản xuất, kinh doanh uy tín luôn là sự lựa chọn hàng đầu.
Mình lựa những cái gian hàng mà mình có uy tín mà mình mua thường xuyên quen đó.
Thì mình đến mình ủng hộ.
Nói chung là mình chỉ nhìn theo cái mặt hàng, mình nhìn đẹp mắt rồi mình thử ngon.
Trước nhu cầu đòi hỏi ngày càng cao của người tiêu dùng về chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm và trong sự cạnh tranh gay gắt với các hệ thống phân phối hiện đại.
Tiểu thương ở các chợ truyền thống cũng đã ý thức được việc bảo đảm uy tín chất lượng, nguồn gốc xuất xứ cho các sản phẩm của mình.
Tại vì bây giờ chung quanh mình siêu thị rất là nhiều, mà chợ truyền thống mà không biết gìn giữ thì mình sẽ mất cái sức mua.
Trên thực tế, việc sử dụng các loại thực phẩm khô không rõ nguồn gốc tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây hại đến sức khỏe.
Trong đó nấm mốc, hóa chất độc hại là những nguyên nhân gây hại phổ biến ở các mặt hàng này.
Để những bữa ăn ngày Tết vừa ngon miệng, vừa yên tâm chỉ có thể đến từ ý thức cao về vấn đề an toàn thực phẩm nơi người tiêu dùng lẫn người sản xuất, kinh doanh.